bên cạnh câu chuyện quy hoạch chung thủ đô thì luật giao thông đường bộ cũng là một vấn đề đáng được quan tâm
một trong những nhiệm vụ đặt ra đối với tổng cục đường bộ trong năm hai nghìn hai mươi là phối hợp với các cơ quan của bộ
các bộ ngành để hoàn thiện hồ sơ đề xuất xây dựng luật giao thông đường bộ trên ủy ban thường vụ quốc hội
Cũng là một vấn đề đáng được quan tâm. Một trong những nhiệm vụ đặt ra đối với Tổng cục Đường bộ trong năm 2020 là phối hợp với các cơ quan của bộ, các bộ ngành để hoàn thiện hồ sơ đề xuất xây dựng luật giao thông đường bộ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Năm 2019, Tổng cục Đường bộ đã giải ngân đạt 100% kế hoạch.
Thực hiện đấu thầu 100% qua mạng toàn bộ các dự án bảo trì đường bộ, bảo đảm công khai minh bạch.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông được quan tâm thực hiện.
Mặc dù dự án thu phí tự động không dừng không hoàn thành trước 31 tháng 12.
Nhưng Tổng cục Đường bộ đã triển khai phần mềm kết nối dữ liệu 66 trạm thu phí với hệ thống quản lý giám sát thu phí BOT.
Đem lại hiệu quả cao.
Dự án xây dựng cầu dân sinh được triển khai tích cực khẩn trương với hơn 1.600 cầu được đưa vào sử dụng.
Năm 2020, Tổng cục Đường bộ sẽ phối hợp với các cơ quan của bộ, các bộ ngành.
Để hoàn thiện hồ sơ đề xuất xây dựng luật giao thông đường bộ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình duyệt điều chỉnh kế hoạch bảo trì, dự toán chi quỹ bảo trì đường bộ năm 2020.
Kịp thời, sát thực tế, xây dựng đề án ứng dụng công nghệ thông tin để giám sát quản lý công tác đào tạo.
Sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Riêng đối với việc quản lý các dự án bot sẽ xử lý các bất cập tại các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bảo đảm hài hòa lợi ích nhà nước, nhà đầu tư và người sử dụng dịch vụ.
Bốn triệu dân là mục tiêu về quy mô dân số của nước ta đến năm 2030 mà Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt.
Trong chiến lược dân số Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tuy nhiên, với tổng dân số hiện nay có hơn 96 triệu người, mức sinh giữa các vùng miền chênh lệch.
Để đạt mục tiêu con số 104 triệu, chúng ta còn nhiều thách thức.
Để có được quy mô dân số 104 triệu người vào năm 2030.
Việt Nam sẽ phải duy trì vững chắc mức sinh thay thế như hiện nay.
Bình quân mỗi phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ có 2,1 con.
Việt Nam cũng sẽ nỗ lực đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên.
Số bé trai sinh ra sẽ cần cân bằng với số bé gái.
Chính phủ kỳ vọng năm 2030, tuổi thọ bình quân của người Việt Nam đạt 75 tuổi.
Một mục tiêu rất đáng chú ý khác là đến năm 2030 thì chiều cao nam giới Việt Nam sẽ đạt cao 1m68.
Nữ đạt 1m57.
Tuy nhiên, trên con đường tiến tới các mục tiêu này.
Chúng ta cần phải vượt qua được những thách thức không nhỏ.
Phải duy trì được mức sinh thay thế trên toàn quốc.
Nhưng làm sao để cho các tỉnh mức sinh không xuống quá thấp là một vấn đề cũng hết sức khó khăn.
Và thứ hai, vấn đề mất cân bằng giới tính hiện nay đã xảy ra trên phạm vi toàn quốc.
Một vấn đề nữa đó là cái vấn đề già hóa dân số.
Ngoài ra phải kể đến mục tiêu hoàn thành xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phát huy tối đa lợi thế cơ cấu dân số vàng.
Thích ứng với giả hóa dân số.
Trong khi nước ta chưa có sự chuẩn bị kỹ càng để đối mặt với tốc độ già hóa dân số nhanh.
Vào top các nước trên thế giới, kể cả về văn hóa, kinh tế hay xã hội.
Và để có thể thực hiện tốt những mục tiêu này.
Kiện toàn bộ máy làm công tác dân số hết sức quan trọng.
Nó phải đảm bảo được cái bộ máy điều phối, đảm bảo được cái bộ máy về nghiệp vụ.
Nó bảo đảm được cái sự chỉ đạo thông suốt về mặt chuyên môn nghiệp vụ từ trên xuống dưới.
Nhưng đồng thời lại phải gắn kết.
Với các bộ, với các ban ngành đoàn thể ở cùng cấp.
Đặt dưới cái sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của cấp ủy và chính quyền cung cấp.
Đây là công việc hết sức là lâu dài.
Theo kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở năm hai nghìn mười.
Tính đến giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Dân số Việt Nam đạt hơn 96 triệu người, trở thành quốc gia đông dân thứ 15 thế giới.
Trong đó nam giới 49,8% và nữ giới đạt 50,5%.
Sau 10 năm từ 2009 đến 2015.
Quy mô dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người.
Tỷ lệ tăng dân số bình quân là 1,14% một năm.
Giảm nhẹ so với giai đoạn năm 1989 đến năm 2009, tăng khoảng 1,18 triệu người một năm.
Chiều ngày 26 tháng 12 tại Hà Nội.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức công bố hai trang tin.
Phục vụ cho công tác quản lý, hỗ trợ các tổ chức cá nhân.
Trong kết nối thông tin giáo dục nghề nghiệp và doanh nghiệp.
Đó là trang thông tin tra cứu văn bằng giáo dục nghề nghiệp và trang thông tin kết nối doanh nghiệp.
Với hai trang tin này, người dùng có thể tiện truy cập thông tin từ năm 2017 trở lại đây.
Được cam kết về tính chính xác dữ liệu.
Hai trang có phiên bản tiếng Việt và tiếng Anh, có cả giao diện trên máy tính và thiết bị di động.
Hai trang tin này giúp các cơ quan tổ chức, nhà tuyển dụng có thể kiểm tra tính xác thực của văn bản chứng chỉ.
Cũng như tạo điều kiện để người học, các đơn vị nhà trường, doanh nghiệp.
Dễ dàng kết nối với nhau.
Tiếp theo chương trình.
Tiếp tục ứng phó với cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Liên tiếp xảy ra các vụ phá rừng lớn tại Đắk Lắk.
Ngày 27 tháng 12, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo.
Tiếp tục các công tác ứng phó với cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến bất thường từ bão và gió mùa trên Biển Đông nước ta.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh nhanh chóng thông báo đến các tàu.
Thuyền vẫn đang hoạt động trên đường đi của bão nhanh chóng tìm nơi an toàn để tránh trú.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đặc biệt thông tin đến người dân không được chủ quan khi bão suy giảm thành áp thấp nhiệt đới vào.
Chiều ngày 28, bởi gió mùa đông bắc có thể ảnh hưởng đến áp thấp và gây mưa.
Gió lốc tại một số khu vực biển và đất liền của nước ta.
Những ngày gần đây, lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk liên tiếp phát hiện các vụ phá rừng với.
Quy mô lớn trên địa bàn. Điều đáng nói là những kẻ phá rừng ngang nhiên đột nhập vào các vườn quốc.
Gia, khu bảo tồn, rừng đặc dụng của tỉnh để khai thác gỗ quý hiếm. Tình trạng phá rừng khai thác.
Gỗ trái phép ở Đắk Lắk nói riêng và ở Tây Nguyên nói chung năm nay ngày càng nóng lên khi.
Mới bước vào mùa khô năm 2019-2020. Vào những ngày cuối tháng 11 vừa qua.
Lực lượng kiểm lâm, công an huyện Krông Anna và ban quản lý rừng đặc dụng Nam Ca tại các tiểu.
Khu 1023, 1024, 1025, rừng đặc dụng Nam Ca, phát hiện có 13 cây gỗ tròn và 22 cây gỗ hình hộp từ nhóm 3.
Đến nhóm 8 đã bị cưa xẻ, chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Với tổng khối lượng.
Hơn 41 mét khối. Gần đây nhất, vào rạng sáng ngày 12 tháng 12, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh.
Tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Đam Rắc đã phát hiện một nhóm đối tượng.
Ngang nhiên phá rừng tự nhiên quy mô lớn tại tiểu khu 819A thuộc thôn Song Trò, xã Cư San.
Huyện M'Drắk, vùng giáp ranh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Khánh Hòa. Tại hiện trường,
Nhiều cây gỗ rừng tự nhiên đã bị khai thác và vận chuyển đi. Mở rộng kiểm tra hiện trường.
Tổ công tác phát hiện bên địa phận xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa có một bãi tập.
Kết gỗ lậu lớn và 10 đối tượng phá rừng đang ở trong một lán trại gần đó.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là địa bàn huyện M'Đrắk.
Eka. Thì trên các lâm trường mà tiếp giáp với lại tỉnh Khánh Hòa thì liên tục có một số các cái nhóm.
Đối tượng lâm tặc thì vào rừng khai thác lâm sản trái phép. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của giám.
Công an tỉnh, phòng PC03 đã tiến hành lập kế hoạch trinh sát. Thì phòng PC03 đã phối hợp với công an huyện.
Madrak tiến hành truy quét và mật phục truy bắt được 10 đối tượng lâm tặc là người địa phương của.
Huyện Ninh Tây của tỉnh Khánh Hòa. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ nhiều phương.
Tiện phục vụ cho việc phá rừng như cửa lốc, dao phát, xe đầu ngang độ chế. Đến nay cơ quan công.
An đã xác định được có hơn 24 mét khối gỗ đã được các đối tượng khai thác đưa về bãi tập kết.
Trước đây là em là.
Em làm nông rẫy, sau thấy việc đi phá rừng kinh doanh có nhiều lợi nhuận nên em mới về, em và các anh.
Trước tình trạng phá rừng trên, các ngành chức năng và.
Các chủ rừng ở Đắk Lắk cũng như các tỉnh Tây Nguyên cần tăng cường công tác quản lý, bảo vệ.
Rừng, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý sắp tới, bởi các đối tượng thường lợi dụng sự sơ.
Hở của chủ rừng để phá rừng, khai thác gỗ trái phép, đồng thời tăng cường lực lượng tuần tra.
Kiểm soát, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng theo đúng quy định của pháp luật.
Là tỉnh có lợi thế phát triển du lịch và nuôi trồng thủy sản với các đầm vịnh đẹp được công nhận.
Là thắng cảnh cấp quốc gia, thế nhưng nhiều năm qua Phú Yên lại gặp khó khăn trong thu hút đầu tư.
Bởi tình trạng trồng lấn nuôi trồng thủy sản với phát triển du lịch.
Sau hơn 7 tháng quyết liệt chỉ đạo giải tỏa, 70% diện tích mặt nước bị các hộ lấn chiếm nuôi.
Trồng thủy sản trái phép.
Tại năm xã ven đầm Âu Loan, huyện Tuy An đã được giải quyết.
Sắp tới tỉnh Phú Yên sẽ triển khai quy hoạch chi tiết khu vực trồng cây đước.
Vùng nuôi trồng thủy sản và phân khu để thu hút đầu tư. Đợt này là tỉnh quyết tâm là chỉ đạo là phải xin ý kiến thường trực Tỉnh ủy thì làm sao để cho đảm bảo được cái nhu yêu cầu chính đáng.
Quy hoạch chi tiết là ở cái nơi nào mà đỡ cho người dân có cái nguồn mà sống lâu dài theo nghề truyền thống thì họ vẫn sống được, và đặc biệt là đảm bảo được cái môi trường của đầm Ô Loan. Không chỉ đầm Ô Loan, danh thắng cấp quốc gia Vịnh Xuân Đài và Vũng Rô cũng bị xâm lấn thời gian dài.
Do nuôi trồng thủy sản trái phép vượt quá quy hoạch.
Hoạt động này không chỉ gây ra dịch bệnh thủy sản, các bãi tắm bị ô nhiễm mà còn gây cản trở lớn trong thu hút đầu tư.
Giải quyết bài toán khó này, tại Vịnh Vũng Rô, tỉnh Phú Yên đưa ra mục tiêu chậm nhất đến tháng 9 năm 2000.
Sẽ không còn nuôi trồng thủy sản tự phát.
Trên Vịnh Xuân Đài, số lồng nuôi thủy sản giảm còn 20.000 lồng thay vì con số hơn 80.000 lồng như hiện nay. Như ở Vịnh Xuân Đài, Đầm Ô Loan, rồi kể cả Vũng Rô.

Khi phân bổ lại là cái không gian này là cho thủy sản 10 năm nữa, 20 năm nữa, không gian kia là phải cho du lịch.
Thì trong từng cái không gian đó thì phải đưa ra những quy định mang tính chất pháp luật.
Việc xử lý rứt điểm tình trạng lấn chiếm mặt nước nuôi trồng thủy sản và quy hoạch lại vùng nuôi.
Theo hướng bền vững tại các danh thắng quốc gia không chỉ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong bảo tồn và phát huy giá trị tự nhiên và phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Mà còn mở ra hướng phát triển bền vững cho nuôi trồng thủy sản.
Một ngành kinh tế đặc biệt quan trọng, mang lại giá trị kinh tế lớn cho tỉnh Phú Yên trong tương lai.
Trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, năm 2020, ngành thủy sản đặt mục tiêu giữ vững diện tích nuôi trồng thủy sản.
Và sản lượng khai thác, trong đó chuyển dần sang nuôi trồng nâng cao giá trị.
Mục tiêu kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, tăng 116,3% so với năm 2019.
Nhiệm vụ trong thời gian tới, ngành thủy sản đặt ra là tiếp tục triển khai.
Luật thủy sản năm 2017, sản xuất theo hướng tái cơ cấu ngành thủy sản.
Cụ thể, diện tích nuôi trồng thủy sản cần giữ ổn định.
Tổng sản lượng thủy sản trong đó giảm dần sản lượng khai thác, tăng sản lượng nuôi trồng.
Và triển khai các giải pháp để tăng giá trị đối với cả sản lượng nuôi và khai thác.
Để tăng giá trị sản xuất đối với sản phẩm thủy sản, đáp ứng mục tiêu tăng trưởng.
Với mục tiêu xuất khẩu đạt 10 tỷ đô la Mỹ, tại hội nghị tổng kết năm 2019.
Và triển khai kế hoạch năm 2020 của Tổng cục Thủy sản.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, để hoàn thành mục tiêu trên.
Cần có sự đồng bộ của cả chuỗi giá trị, từ khâu khai thác và sản xuất nguyên liệu.
Đến chế biến và tổ chức thị trường.
Trong đó, khai thác sản xuất nguyên liệu phải bảo đảm quy trình sạch.
Tuân thủ các tiêu chuẩn về chất lượng đầu vào.
Khâu chế biến phải đổi mới quy trình công nghệ, quản trị.
Nhằm giảm giá thành và nối dài chuỗi giá trị.
Đối với tổ chức thị trường, ngoài duy trì các thị trường truyền thống.
Các doanh nghiệp và hiệp hội cần mở rộng xuất khẩu sang các thị trường mới nhiều tiềm năng.
Trong năm 2019, các chỉ tiêu về tổng lượt khách tham quan du lịch trong nước và quốc tế đến Đà Nẵng.
Đều tăng cao so với năm hai nghìn mười tám.
Riêng tổng doanh thu du lịch tăng hơn 16%, đạt 113% so với kế hoạch.
Cụ thể trong năm qua, tổng lượt khách tham quan, du lịch đến Đà Nẵng ước đạt hơn 8,6 triệu lượt.
Tăng hơn 13% so với năm trước.
Trong đó khách quốc tế ước đạt hơn 3,5 triệu lượt, khách nội địa là hơn 5 triệu lượt.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt gần 31 tỷ đồng.
Khách lưu trú du lịch cũng tăng cao 19% đối với khách nội địa và hơn 30% đối với khách quốc tế.
Bên cạnh đó, lượng du khách đến với Đà Nẵng thông qua đường hàng không, đường biển, đường sông.
cũng tăng mạnh so với năm hai nghìn mười tám
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa lên kế hoạch tổ chức Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Nhân dịp xuân Canh Tý năm 2020 với mục tiêu trồng khoảng 1 triệu cây xanh trên toàn tỉnh.
Để bảo đảm tính thiết thực cho chương trình, việc tổ chức Tết trồng cây phải phù hợp với điều kiện.
Của từng địa phương, bảo đảm thiết thực, hiệu quả, không phô trương hình thức.
Mỗi huyện, thị xã, thành phố lựa chọn một xã, phường, thị trấn để phát động Tết trồng cây.
Hướng tới lan tỏa phong trào rộng khắp ra các xã trên địa bàn để nhân dân cùng tham gia.
Thời gian tổ chức lễ phát động dự kiến bắt đầu từ ngày 7 tháng Giêng năm Canh Tý.
Năm nay, nông dân làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã trồng khoảng 100 hectare hoa cảnh các loại.
Để phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Dự kiến địa phương sẽ cung ứng từ 2,5 đến 3 triệu giỏ hoa, phổ biến nhất là các loại.
Cúc, cát tường, vạn thọ, dạ yến thảo, hồng, ly.
Để bảo đảm hoa Tết theo đúng kế hoạch, Phòng Kinh tế thành phố Sa Đéc và các đơn vị liên quan.
Thường xuyên theo dõi tình hình dịch bệnh, khuyến cáo nông dân sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hợp lý.
Để giảm chi phí sản xuất, bảo đảm an toàn chất lượng, đồng thời tổ chức các buổi tập huấn.
Hội thảo để hỗ trợ nông dân cập nhật tiến bộ khoa học kỹ thuật cho bà con trồng hoa.
Còn tại Đà Nẵng, sau 10 năm chuyển đổi từ đất sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả.
Sang trồng hoa thương phẩm, đến nay vùng đất cát bạc màu ở thôn Dương Sơn.
Xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang đã trở thành làng hoa nổi tiếng.
Năm nay điều kiện thời tiết thuận lợi, hoa sinh trưởng tốt.
Nông dân làng hoa Dương Sơn đang đón vụ hoa Tết trong niềm vui được mùa.
Vụ hoa Tết Canh Tý năm 2020, gia đình ông Phạm Ngọc Ảnh xuống giống hơn 1.000 chậu cúc vừng đông và pha lê.
Những ngày này, hàng chục nhà vườn làm cúc Tết ở Dương Sơn đang tất bật với những công đoạn ngắt lá tỉa nụ.
Đây cũng là công đoạn cuối cùng và cũng là quan trọng nhất trước khi hoa được bạn hàng chuyển đi.
Năm 2008, từ chỗ chỉ có một vài hộ đầu tư làm hoa nhỏ, đến nay Dương Sơn đã có hơn 24 hộ tham gia làm hoa thương phẩm.
Để đa dạng chủng loại, nhiều giống hoa mới, nhiều hộ đã đầu tư tiền tỷ cho mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Tư duy thay đổi, nông dân đã dám nghĩ, dám làm, hiệu quả kinh tế trên vùng đất cũ đang dần hiện rõ.

năm hai nghìn tám từ chỗ chỉ có một vài hộ đầu tư làm hoa nhỏ đến nay dương sơn đã có hơn hai mươi bốn hộ đầu tư làm hoa kinh tế trên vùng đất cũ đang dần hiện rõ